Những năm qua, trào lưu chụp ảnh với hoa được giới trẻ hưởng ứng rất mạnh mẽ.
Bất cứ mùa hoa nào, từ hoa sen, hoa tường vi, hoa loa kèn và tháng 11 này là hoa cúc họa mi.
Người dân Hà Nội lại đổ xô về các vườn hoa ở Tây Tiệu, Nhật Tân, bãi đá sông Hồng.
Để ngắm hoa và ghi lại những khoảnh khắc đẹp.
Đáp ứng nhu cầu này, nhiều dịch vụ đã được mở ra, đem lại nguồn thu nhập ổn định cho người dân.
Quý vị và các bạn thân mến, tôi đang có mặt tại vườn hoa bãi đá sông Hồng.
Hiện tại thì có rất là đông mọi người tới đây để thưởng hoa.
Cũng như là lưu lại cho mình những bức hình đẹp nhất bên hoa cúc họa mi đầu mùa.
Mùa cúc họa mi thường vào đầu tháng 11 và kết thúc vào cuối tháng.
Đây cũng là dịp để mọi người thỏa sức thả dáng chụp ảnh bên hoa.
Không chỉ cuối tuần mà cả các ngày trong tuần cũng rất đông người đến chụp.
Nhờ vậy các chủ vườn hoa cũng như thợ ảnh và thợ trang điểm có thêm nguồn thu nhập đáng kể.
Bình thường thì em rất thích chụp ảnh với hoa.
Cứ mỗi khi là có những loài hoa nào đẹp thì em sẽ book lịch để đi chụp.
Giá vé vào vườn hoa này là 55.
Thì bình thường em sẽ chi trả cho cả nháy và mếch.
Một bánh mặt mếch này của em là hết ba.
Và thuê tiền thuê nhà anh Lai hết 1,5 triệu.
Hàng ngày thì mình vẫn lên đây chụp ảnh.
Mình muốn tập trung cái ảnh của mình nó chuyên nghiệp hơn.
Thì mình một ngày mình chỉ chụp tầm 2 khách hoặc 3 khách thôi.
Mùa này thì mình chụp hoa cúc xong hết mùa cúc thì lại đến hoa đào ấy.
Tháng thì nói chung là nếu mà cứ bình quân.
Mà ngày hai khách, ba khách thì mình cũng có thể kiếm được cả trăm triệu luôn đấy.
Hàng ngày thì mình thường đến đây make.
Hoặc là khách sẽ inbox trực tiếp để book lịch với mình.
Mình make dao động giá từ 300 đến 500 nghìn một mặt.
Hà Nội mùa nào cũng có hoa đẹp, tháng nào cũng có loại hoa đặc trưng.
Loài hoa biểu trưng cho tháng 11 của đất Kinh Kỳ.
Không gì khác chính là cúc họa mi.
Những cánh hoa mỏng manh, trắng muốt.
Khiến bất cứ ai đi qua cũng động lòng.

Mà nhiều người còn mua hoa về trang điểm cho ngôi nhà của mình.
Nên cúc họa mi dịp này được tiêu thụ khá mạnh.
Đem lại nguồn thu nhập cao cho người trồng hoa.